Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về chính sách giá điện cho công nhân, người lao động, sinh viên.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các biện pháp hỗ trợ cho các nhóm đối tượng này được hưởng chính sách giá điện đúng quy định.
Ngành điện lực Quảng Ngãi đã niêm yết công khai hướng dẫn thực hiện giá bán điện cho người thuê nhà ở.
Công khai giá bán, giá điện hỗ trợ tại 400 địa điểm khu vực nhà ở, nhà trọ của công nhân, sinh viên.
Các khu kinh tế, khu công nghiệp, trường học.
Tuyên truyền về quyền được hưởng giá bán điện sinh hoạt cho công nhân, sinh viên và người lao động thuê nhà.
Tỉnh Quảng Ngãi thành lập đoàn công tác, tổ chức kiểm tra thực tế việc áp giá bán điện.
Tại các khu nhà trọ của công nhân, sinh viên khu vực thành phố Quảng Ngãi.
Lập biên bản và xử lý các chủ kinh doanh cho thuê nhà vi phạm.
Đồng thời, hướng dẫn và yêu cầu các chủ nhà trọ thực hiện thu tiền điện đúng giá bán điện cho người dân.